Ai là người đứng đầu ngân hàng nhưng lại đi gặp Trương Mỹ Lan.
Còn việc vì sao các bị cáo khác cũng nhận tiền như bị cáo nhưng chỉ bị truy tố tội nhận hối lộ.
Tất nhiên, nhận tiền đều là lợi ích vật chất, nhưng bị cáo nhận 5,2 triệu đô la Mỹ khác với người nhận 100 triệu đồng.
Chủ tọa phân tích. Theo cáo trạng, vào các năm 2000.
Cơ quan thanh tra giám sát ngân hàng đã thành lập đoàn thanh tra SCB.
Đợt một vào ngày 1 tháng 8 năm 2017 là do ông Nguyễn Văn Hưng.
Phó Chánh thanh tra phụ trách trưởng đoàn là bà Đỗ Thị Nhàn, Cục trưởng Cục Thanh tra, Giám sát Ngân hàng 2.
Cơ quan thanh tra giám sát Ngân hàng Nhà nước, đoàn thanh tra có trách nhiệm thanh tra về hoạt động cấp tín dụng.
Các khoản lãi và chi phí phải thu, thực trạng xử lý nợ xấu, đánh giá hoạt động quản trị.
Bị cáo Đỗ Thị Nhàn đã chỉ đạo tổ tổng hợp Nguyễn Thị Phụng, Nguyễn Tuấn Anh.
Vũ Khánh Linh và Bùi Tuấn Khoa, trực tiếp chỉnh sửa là Nguyễn Tuấn Anh.
Bỏ ngoài số liệu phân loại nợ xấu nhóm 4, nhóm 5 đối với ba dự án.
Mũi đèn đỏ, dự án A6, dự án Royal Garden, với tổng dư nợ là 37.953 tỷ đồng.
Bên cạnh đó, sau khi triển khai kế hoạch thanh tra các khoản vay năm 2017 thì phải rõ mục đích sử dụng tiền vay.
Bị cáo Đỗ Thị Nhàn đã điện thoại báo cáo ông Nguyễn Văn Hưng xin ý kiến.
Về việc chỉnh sửa kế hoạch theo hướng thu hẹp phạm vi.
Thời kỳ thanh tra với nhóm 71 khách hàng, địa chỉ tại 4 Nguyễn Thị Minh Khai.
Mục đích điều chỉnh là hướng đến việc kết luận SCB xử lý các khoản vay này và hết dư nợ.
Không còn thiệt hại và không phải chuyển hồ sơ cho cơ quan điều tra xử lý.
Như vậy, theo cáo trạng, ông Nguyễn Văn Hưng là người đã chỉ đạo trực tiếp Đỗ Thị Nhàn.
Và có trách nhiệm báo cáo kết quả thanh tra lên Ngân hàng Nhà nước và Chính phủ.
Tại tòa, bị cáo Đỗ Văn Hưng.
Thừa nhận hành vi phạm tội, có nhận tiền quà từ Đinh Văn Thành.
Cựu chủ tịch SCB và Võ Tấn Hoàng Văn với số tiền là 390.000 usd.
Ông Hưng thừa nhận phân loại các khoản nợ trong đợt thanh tra đợt 1 tại SCB.
Là không đúng quy định thực tế, giống với bà Nhàn khai ở trên.
Đến đợt hai, thay vì thanh tra 71 khách hàng vay thì chỉ thanh tra 20 khách hàng.
Tuy nhiên, ông Nguyễn Văn Hưng đã phủ nhận các nội dung từ lời khai của bà Đỗ Thị Nhàn.
Theo hướng mình không hề chỉ đạo.
Bà Nhàn làm sai lệch kết quả thanh tra tại SCB.
Trước đó tại cơ quan điều tra, bị cáo Nhàn thừa nhận.
Trong thời gian thanh tra đã nhiều lần nhận tiền từ SCB thông qua ông Đinh Văn Thành.
Cựu chủ tịch SCB, ông Võ Tấn Hoàng Văn, cựu tổng giám đốc SCB.
Và ông Nguyễn Nam Tuấn, lái xe của ông Văn.
Cụ thể khoảng tháng 3 năm 2018, ông Đinh Văn Thành và ông Võ Tấn Hoàng Văn ra Hà Nội.
Và lên phòng làm việc của bị can Nhàn ở trụ sở cơ quan thanh tra giám sát ngân hàng.
Số 27 Lý Thường Kiệt, Hà Nội, đưa cho bà Nhàn một túi quả cherry.
Và một túi đựng quà là 200.000 usd.
Bị can Nhàn sau đó mang tiền về cất ở nhà.
Từ tháng 10 đến tháng 12 năm 2018 là giai đoạn dự thảo kết luận thanh tra.
Xin ý kiến các bộ ngành liên quan và sau đó ban hành kết luận thanh tra tại ngân hàng SCB.
Võ Tấn Hoàng Văn và Nguyễn Nam Tuấn ba lần mang các thùng xốp đựng tiền đô la Mỹ đến đưa cho bị can Nhàn.
Trong đó, một lần thùng xốp đựng 1 triệu đô la Mỹ và hai thùng xốp đựng 2 triệu đô la Mỹ.
Tổng cộng 3 lần, các bị can đưa cho cựu Cục trưởng Cục Thanh tra Giám sát Ngân hàng Đỗ Thị Nhàn.
Số tiền là 5 triệu đô la Mỹ.
Sau mỗi lần đưa tiền tại nhà riêng, bị can Nhàn hỏi ông Võ Tấn Hoàng Văn là tiền gì.
Ông Văn nói là tiền của bị cáo Trương Mỹ Lan.
Cảm ơn bị can Nhàn vì đã giúp hỗ trợ cho SCB trong quá trình thanh tra.
Sau đó, bị can Nhàn.
Lấy tiền cho vào các thùng khác, cất giấu trong phòng ngủ riêng tại căn hộ chưa sử dụng vào việc gì.
Sau khi cơ quan điều tra khởi tố vụ án xảy ra tại Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp và các đơn vị liên quan.
Khoảng tháng 12 năm 2022, bị can Nhàn đã gửi 2,6 triệu đô la Mỹ tại nhà người họ hàng.
Số tiền còn lại bị can Nhàn cho vào thùng sắt khóa lại, mang sang nhà em trai cùng cha khác mẹ.
Cất vào trong tủ của phòng ngủ.
Bị can Nhàn khóa tủ và cầm chìa khóa.
Khi bị khởi tố, người em trai của bị can Nhàn khai.
Chị gái gửi nhờ cất vào thùng sắt trong tủ tại nhà riêng và tự nguyện giao nộp thùng sắt đựng tiền.
Số tiền thu được là 3 triệu đô la Mỹ.
Người họ hàng ở Nam Định khai nhận bị can Nhàn đã hai lần mang tiền đến gửi.
Một lần là 1,4 triệu đô la Mỹ và một lần 1,2 triệu đô la Mỹ.
Người này hoàn toàn không biết gì về số nguồn gốc tiền.
Người họ hàng này có vay của bị cáo Nhàn.

Để mua đất và mở 10 sổ tiết kiệm.
Vợ chồng họ đã tự nguyện giao nộp toàn bộ số tiền 1,2 triệu đô la Mỹ mà bị can Nhàn gửi.
Mười sổ tiết kiệm và một sổ đỏ.
Sau đó đã nộp thêm 600.000 đô la Mỹ vào tài khoản tạm giữ của cơ quan điều tra để khắc phục hậu quả cho bị can Đỗ Thị Nhàn.
Sau này, bị can Nhàn có nhiều lần liên lạc với ông Văn để trả lại tiền, nhưng ông Văn không đến nhận.
Theo kết luận, bị can Nhàn khẳng định.
Những người trên không biết gì về nguồn gốc số tiền.
Do đó họ không hỏi và bị can tuyệt đối không nói gì.